Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can đối tượng liên tiếp gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy của người dân giữa mùa dịch.
Đó là Quách Long Hải, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Ngoài ra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột còn khởi tố thêm Phùng Bá Sinh, trú tại tỉnh Đắk Lắk về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo kết quả điều tra, Long nghiện ma túy từ 6 năm nay, từ tỉnh Đồng Nai lên Đắk Lắk làm thuê nhưng do dịch bệnh nên thất nghiệp.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Long đã đột nhập vào nhiều nhà dân, gây ra liên tiếp 6 vụ trộm cắp xe máy.
Mặc dù biết là xe trộm cắp nhưng Sinh vẫn mua xe từ Long rồi đặt biển số giả để lưu thông.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ tang vật để trả lại cho bị hại.
Từ giữa tháng 9 đến nay, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã liên tiếp phát hiện 5 vụ việc với 4 đối tượng kinh doanh khí N2O.
Còn gọi là khí cười.
Trái phép, thu giữ hàng trăm bình kim loại chứa khí cười.
Mới đây nhất, tại khu vực phường Quang Vinh, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên.
Phát hiện một đối tượng đang chở 7 bình kim loại chứa khí N2O.
Đối tượng khai nhận được Ninh Thế Thuyết, trú tại huyện Đồng Hì, thuê vận chuyển đi bán cho khách hàng.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra một nhà trọ tại tổ 1 phường Tân Thịnh.
Thu giữ thêm 11 bình kim loại chứa khí N2O là của Ninh Thế Thuyết.
Tiếp tục kiểm tra tại một cửa hàng khác của Thuyết, tổ công tác phát hiện và thu giữ 9 bình kim loại và 77 quả bóng bay.
Chủ cơ sở không cung cấp được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Cũng như giấy chứng nhận được phép kinh doanh hóa chất bị hạn chế kinh doanh. Kính thưa quý vị.
Lực lượng công an vừa có thông báo cảnh báo người dân trên địa bàn đề phòng các loại tội phạm xâm phạm.
Sở hữu sau khi mà thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Đây là thời điểm các loại tội phạm như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trộm cắp, cướp giật, cướp tài sản.
Sẽ gia tăng hoạt động trở lại với thủ đoạn tinh vi, manh động, liều lĩnh hơn.
Người dân cần chủ động bảo quản giữ gìn tài sản, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Chú ý gia cố trần, vách cửa sổ, cửa chính, lỗ thông gió chắc chắn.
Kiểm tra đóng khóa cửa cẩn thận trước khi đi ngủ hoặc vắng nhà.
Đối với chủ nhà trọ, phòng cho thuê, phải có cổng rào chắc chắn, trang bị còi báo động, camera quan sát và ổ khóa điện tử.
Bố trí bảo vệ người trông coi xe tài sản và nhắc nhở những người thuê phòng có ý thức tự bảo quản tài sản.
Đối với xe gắn máy, luôn chú ý trông coi cẩn thận không để khuất tầm mắt.
Còn đối với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người dân khi nhận được các cuộc gọi lạ có dấu hiệu nghi vấn.
Phải bình tĩnh, không làm theo yêu cầu hoặc dẫn dụ bấm vào các phím số trên điện thoại.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin bảo mật tài khoản, mật khẩu, mã OTP, thông tin thẻ qua tin nhắn SMS, email, phần mềm chat như Zalo, Facebook Messenger.
Hoặc qua các cuộc gọi của bất cứ ai, không chuyển khoản nộp tiền mặt vào tài khoản của người không quen biết.
Vừa bắt giữ đối tượng Phùng Thị Nga, chú huyện Yên Lạc để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Trong thời gian từ tháng.
Tháng 10 năm 2020 đến nay, Phùng Thị Nga đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook và tài khoản YouTube Dân Oan Vĩnh Phúc.
Để đăng tải nhiều bài viết, video có nội dung xuyên tạc, nói xấu, không đúng sự thật, bôi nhọ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Uy tín đối với các tổ chức cá nhân của huyện Yên Lạc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, danh dự của cá nhân các đồng chí lãnh đạo cũng như vai trò.
Vị trí chức năng của các cơ quan nhà nước, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên, quân chúng nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh chính trị trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phùng Thị Nga về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ được nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Dùng dao chém người để giải quyết mâu thuẫn, đối tượng Y Doanh Hơ Mốc, trú tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, vừa bị công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk khởi tố, bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, Y Doanh cùng với Nguyễn Nông Nghiệp, trú tại xã Gia Bông, huyện Krong Anna và 6 người khác có tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc đang nhậu thì hết thuốc lá hút, Y Doanh rủ Nghiệp điều khiển xe máy đi mua.
Trên đường đi, phát hiện nhóm của Y Aron Enun.
Chú cùng địa phương cũng đang nhậu ở gần đó nên Y Doanh dừng xe để Nghiệp xuống xin thuốc hút.
Lúc này Nghiệp đi đến tự ý cầm gói thuốc lấy hai điếu nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Y Doanh về nhà lấy một con dao quay lại chỗ Y Aron đang nhậu.
Tại đây, sau khi lời qua tiếng lại, thách thức nhau, Y Doanh đã cầm dao chém vào mặt Aron gây thương tích tỷ lệ 72.
Tại Quảng Nam thời gian qua, do dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Nhiều người dân, nhất là những người buôn bán nhỏ, rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cho vay lãi nặng có hoạt động có chiều hướng gia tăng.
Nhiều người đã sập bẫy của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Khi không có khả năng chi trả, các đối tượng đã đe dọa, tấn công tinh thần, thậm chí đánh đập các nạn nhân.
Đây là thực trạng đáng báo động không chỉ trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Người phụ nữ này là tiểu thương buôn bán tại chợ trên địa bàn thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Do dịch bệnh túng quẫn, không có tiền buôn bán.
Qua giới thiệu, chị đã tìm đến dịch vụ cho vay tiền nhanh, thủ tục đơn giản.
Không chỉ không nhận được đúng số tiền vay mà bắt đầu từ đây chị sập bẫy của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Rơi vào vòng luẩn quẩn không lối thoát do không đủ tiền trả nợ và liên tục bị các đối tượng đuổi đánh ngay tại chợ.
Triệu góp ngày 250.
Ngày mô mà mình có việc thì mình nghĩ là hắn đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó.
Tiền của hắn đưa chị 5 triệu á.
Hắn đưa thành hắn trừ phí 500.
Nó trừ tiền lửa 2 triệu, còn đưa chị có 2 triệu.
Đây chỉ là một trong số nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị các đối tượng cho vay nặng lãi, lừa sập bẫy và khống chế trong thời gian qua.
Và đã đến trình báo làm việc với cơ quan công an.
Các đối tượng phần lớn là người từ các tỉnh phía Bắc vào Quảng Nam tạm trú.
Hoạt động núp bóng dưới vỏ bọc là các cơ sở kinh doanh giải dán tờ rơi các nơi công cộng.
Quảng cáo trên không gian mạng, kêu gọi vay vốn không cần thế chấp.
Trên thực tế, các đối tượng áp dụng lãi suất rất cao, lãi chồng lãi và các loại phí khác.
Khiến người vay mất cân đối việc vay và trả gốc, mất khả năng chi trả, cầm cố thế chấp cho các đối tượng.
Qua đó tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm từ các hành vi giữ người trái pháp luật.
Hủy hoại tài sản, cưỡng đoạt tài sản, gây mất an ninh trật tự.
Chỉ trong vòng 10 ngày, từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10.
Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt gọn 4 nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, thành phố Hội An và các huyện Thăng Bình, Núi Thành.
Với hàng chục đối tượng, phần nào cho thấy tính chất phức tạp của loại tội phạm này. Việc lực lượng công an tổ chức triệt phá thành công các nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự đã thể hiện tính quyết liệt, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và điều.
Tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn.
Bắt quả tang đối tượng Lâm Văn Kiến, 59 tuổi, trú tại huyện Ba Bể, đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Thái Nguyên về Ba Bể để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là ba gói có khối lượng hơn 100 gram, 10 viên hồng phiến và một gói nhỏ hồng phiến, một điện thoại di động, một xe ô tô và 5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 500 triệu đồng và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ và di lý đối tượng Đinh Minh Tâm, 24 tuổi.
Trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu, từ Kiên Giang về Đà Nẵng.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên lấy ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Tâm đã bị công an thành phố Đà Nẵng truy nã theo quyết định số 03 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ cuối tháng 3 năm 2021, Tâm bắt đầu điều hành hoạt động từ xa và chỉ đạo cho hai thành viên thân cận là Nguyễn Thanh Trung, 23 tuổi, quê ở Quảng Trị.
Vũ Văn Hà, 22 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Trực tiếp đi nhận hàng cũng như là giao ma túy.
Cho các con nghiện tại Đà Nẵng.
Sau khi xác lập chuyên án vào đầu tháng 4.
Công an thành phố Đà Nẵng thực hiện bắt quả tang Trung và Hà.
Khi vừa nhận ma túy.
Mà Tâm ở thành phố Hồ Chí Minh gửi về.
Thu giữ 581 viên thuốc lắc.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn khi dịch bệnh bùng phát.
Đến đầu tháng 10, Tâm bị phát hiện bắt giữ.
khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang.
Và đã được di lý về Đà Nẵng phục vụ công tác điều tra.
Để có tiền đánh bạc, đối tượng Nguyễn Duy Khánh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại huyện Chợ Mới đã lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hơn 960 triệu đồng.
Của người quen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Khánh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra.
Trong khoảng thời gian từ ngày tám.
đến ngày mười chín tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Khánh đăng ký tài khoản đánh bạc.
Trên trang web.
Để tham gia đánh bạc online trên mạng.
Thua với số tiền gần 600 triệu đồng.
Và để tiếp tục có tiền đánh bạc.
Khánh đã tìm cách mượn.
Của bà Nguyễn Thị Niềm trú tại thành phố Long Xuyên.
Số tiền 130 triệu đồng.
Rồi đem nạp vào tài khoản tham gia đánh bạc online.
Và bị thua hết.
Sau đó Khánh tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối.
Nhằm tạo niềm tin để bà Niềm.
Cho Khánh vay thêm nhiều lần.
Với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Số tiền trên Khánh đã nạp vào tài khoản.
Tiếp tục đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được.
Với Khánh nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh An Giang.
Tố giác hành vi của Khánh.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Sau đối tượng hung hăng mang nhiều hung khí nguy hiểm.
Đi giúp bạn đánh người khác để trả thù.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
theo cáo trạng vào khoảng mười chín h ngày ba mươi một tháng ba
Tại xã Yada Y Ním xảy ra mâu thuẫn.
Cãi nhau với Iniko.
Vì sợ bị Inico đánh.
Nên Y Ním đã gọi điện cho các đối tượng.
Còn lại để giúp mình.
Khi đi, nhóm này mang theo hai dao dựa.
Và năm cây sắt tròn.
Chiều dài từ 1,2 đến 1,4 mét.
Sau khi đến gặp Iniko, cả nhóm đã cầm.
Dao dựa lao vào chém ba nhát vào tay.
Chân và đầu nạn nhân.
Gây án xong cả nhóm đã lên xe máy đi về.
Rất may Inico sau đó được người dân kịp thời.
Đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Khoan và Y Henry.
Cùng với 10 năm tù giam.
Y Nim 9 năm, Y Phôn 8 năm 6 tháng.
Ikun 8 năm và Isun.
Là 4 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội giết người.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng vừa phá chuyên án điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình sinh năm 2000.
Ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an nhận được tin báo.
Của nạn nhân về việc.
Chị bị một đối tượng giả danh người quen.
Nhắn tin vay tiền chiếm đoạt số tiền.
Là hơn 7 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, đối tượng này đã lừa đảo.
Của một người phụ nữ khác ở xã Tây Hồ.
Số tiền là 6 triệu 500 nghìn đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại.
Công an huyện Thọ Xuân đã tập trung xác minh.
Điều tra làm rõ và lập án đấu tranh.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình.
Là thủ phạm gây ra các vụ lừa đảo nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Do nghiện chơi game trên mạng xã hội.
Và nợ nần nhiều nên Bình đã lên mạng xã hội.
Lấy ảnh của người khác.
Làm ảnh đại diện trang cá nhân của mình.
Để mạo danh và hỏi vay tiền.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thì Công an tỉnh Hậu Giang.
Nhận được nhiều tin báo của người dân.
Bị đối tượng giả mạo tài khoản mạng xã hội.
Zalo của người quen để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nhắn tin.
Mượn tiền. Và đây là một trong những hình thức.
Lừa đảo không mới nhưng rất tinh vi.
Chỉ cần mất cảnh giác là người dân.
Sẽ sụp bẫy và mất tiền.
Vất vả đi làm trong lúc dịch bệnh.
Lại bị lừa đảo mất tiền.
Là tình trạng của anh Mai Ni Em.
Nhân viên bưu tá ở huyện Vị Thủy.
Tỉnh Hậu Giang. Tại cơ quan công an.
Anh Niem cho biết, cách đây vài ngày.
Có nhận được tin nhắn từ một tài khoản Zalo.
Có ảnh và tên của một người quen.
Hỏi mượn tiền vì tài khoản ngân hàng.
Của người này bị lỗi, không giao dịch được.
Tin tưởng trong buổi sáng.
Anh liên tiếp dùng điện thoại chuyển ba lần.
Với số tiền 5 triệu đồng qua hai tài khoản.
Ngân hàng do đối tượng cung cấp.
Cũng như là.
Khách hàng quen em giao đồ.
Kia rồi nhờ chuyển.
Rồi gửi lại á.
Em cũng đang đi làm em sơ ý.
Em cũng không có nghĩ là.
Tài khoản bị hack nick.
Tại lúc trước thì đó giờ thì chỉ có.
Em thấy chỉ có Facebook thôi.
Còn Zalo thì đó giờ em chưa chưa thấy.
Nên em cũng không có.
Nghi ngờ nhiều.
Cũng vì mất cảnh giác.
Mà anh Nguyễn Ngọc Cảnh, chú huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang đã chuyển hai lần tiền.
Tổng cộng 4 triệu đồng theo nội dung tin nhắn.
Hỏi mượn tiền từ tài khoản Gia lô.
Có tên và hình ảnh giống người đồng nghiệp.
Lúc đầu là nó nhắn là.
Tôi đang bận việc.
Sợ vợ biết gì đó.
Rồi cho nên nó không dám bắt máy.
Rồi lần thứ hai tôi điện nữa.
Thì nó mới bận là nó gửi hình ảnh.
Gửi hình ảnh.
Công việc nó làm á.
Nhưng mà cái hình ảnh trong cái công việc nó làm.
Là nó đâu đúng ngay chân.
Bạn của tôi.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Khoảng 10 ngày trở lại đây.
Đã ghi nhận 9 trường hợp bị lừa.
Bằng thủ đoạn giả danh tài khoản Zalo.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 20 triệu đồng. Khi mà cái số điện thoại mà nào đó mà bà con không còn sử dụng mà thì bà con nên xóa luôn cái tài khoản trên mạng xã hội đã được đăng ký trước đây, hoặc là thay đổi những thông tin bảo mật tài khoản Zalo bằng cái số điện thoại mới. Trường hợp mà phát hiện có người giả mạo những thông tin tài khoản của mình trên mạng xã hội thì bà con nên là thông báo cho những người thân.
Để phòng ngừa.
Đồng thời là báo cho cơ quan chức năng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo.
Hiện nay, ngoài thủ đoạn giả danh tài khoản Zalo.
Các đối tượng còn chiếm đoạt tài khoản.
Mạng xã hội Facebook để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản cũng bằng cách nhắn tin mượn tiền.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác.
Để không mắc bẫy lừa đảo của tội phạm.
Công an quận Tân Phú, tp hcm.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ cháy.
Tại một căn nhà trên đường Lũy Bán Bích.
Đã khiến cho một người thiệt mạng và nhiều người khác.
Bị thương xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 3 tháng 10.
Vào khoảng 20 giờ 10 phút.
Ngày ba tháng 10, lửa bất ngờ.
Bùng lên từ ngôi nhà số bảy trăm.
Lũy Bán Bích.
Người dân đã truy hô và thông báo đến chính quyền địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận thông tin.
Đã huy động phương tiện đến hỗ trợ.
Triển khai cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, vụ cháy được khống chế.
Bốn người trong căn nhà đã được giải cứu ra ngoài.
Và chuyển đến bệnh viện điều trị.
Qua xác minh, anh Đỗ Như Khôi.
Sinh năm 1989.
Là người có mặt trong căn nhà trên đã tử vong.
Vào tối cùng ngày, thi thể nạn nhân.
Đã được đưa ra ngoài.
Hiện công an đang khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cũng như thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Được biết thì căn nhà xảy ra vụ cháy.
Là nơi bán giày dép với nhiều vật liệu.
Dễ cháy nổ.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, luật phòng cháy chữa cháy ban hành vào năm 2001.
Đã quy định.
Lấy ngày 4 tháng 10 hàng năm.
Là ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và trong những năm qua, dưới sự tham mưu hướng dẫn.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, công an tỉnh Khánh Hòa.
Phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn tỉnh đã có nhiều chuyển biến.
Sâu rộng, góp phần tích cực vào việc.
Giảm thiểu số vụ cháy cũng như thiệt hại.
Do cháy gây ra ngay từ địa bàn cơ sở.
Mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Được phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Xây dựng từ cách đây ít năm, đến nay gần 100% hộ gia đình trên địa bàn phường.
Đều tự trang bị các phương tiện chữa cháy.
Tại chỗ và luôn tuân thủ nghiêm.
Các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Còn đây là những chiếc xe tải nhỏ.
Được người dân hoán cải.
Để chuyên dùng cho việc tiếp nước chữa cháy.
Đây là sáng kiến từ mô hình.
Tổ xe tiếp nước do công an.
Phường Cam Lộc, thành phố Cam Ranh tham mưu xây dựng.
Khi có các sự cố cháy nổ.
Xảy ra trên địa bàn, những chiếc xe này.
Sẽ được huy động để tiếp nước.
Cho xe chữa cháy chuyên dụng hoặc trực tiếp.
Tham gia chữa cháy.
Từ ba thành viên với ba chiếc xe ban đầu.
Đến nay tổ xe tiếp nước chữa cháy.
Đã có 20 thành viên với 7 xe tiếp nước.
Lực lượng này sẽ trực tiếp.
Tham gia dập tắt nhiều đám cháy.
Ở cả trong và ngoài địa bàn phường.
Lực lượng công an phòng cháy chữa cháy của phường.
Cũng luôn hỗ trợ và báo.
Tập huấn cho anh em.
Khi xảy ra thì chúng ta.
Những lúc nào là chúng ta tiếp nước.
Và những nào chúng ta.
Nếu mà cái đường ngang ngõ hẻm ấy.
Mà nó cái xe.
Lớn mà không vô được.
Thì dứt khoát là xe nhỏ chúng tôi.
Phải lợi dụng các địa hình địa vật.
Là luồn lách để vào.
Kịp thời cứu chữa.
Tuyên truyền đến từng cái tổ dân phố.
Từng cái hộ gia đình.
Các cái biện pháp tuyên truyền các cái luật.
Các cái quy định và những cái trách nhiệm.
Và nghĩa vụ của nhân dân.
Rồi của phường phải thực hiện những cái nhiệm vụ nào.
Để đảm bảo an toàn nhất.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhờ như vậy thì nhân dân phải nói là.
Hưởng ứng rất là tốt.
Và từ đó đến nay thì phải nói là.
Nhà nào cũng có bình chữa cháy.
Thậm chí có nhà cũng mua hai ba bình.
Thời gian qua, nhiều mô hình điển hình tiên tiến.
Về phòng cháy chữa cháy được xây dựng.
Và phát huy hiệu quả.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy ở cơ sở.
Thường xuyên được huấn luyện nghiệp vụ.
Và diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nâng cao nhận thức, kỹ năng.
Sử dụng các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cũng như khả năng hiệp đồng tác chiến.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong những năm qua, hơn 50% vụ cháy.
Đã được lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Và quần chúng nhân dân dập tắt.
Ngay từ khi mới phát sinh.
Nhiều vụ cháy do có sự phối hợp chặt chẽ.
Nhịp nhàng giữa lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đã góp phần làm giảm thiệt hại về người.
Và tài sản cho nhân dân.
Đội phòng cháy cháy có thể nói là.
Nhiều cái mô hình mới được ra đời.
99 đã được ra đời.
Và hàng năm đều có đánh giá.
Tổng kết phân loại.
Trong đấy chúng ta thấy rằng là cái.
Ý thức trách nhiệm của người dân. Thế rồi là.
Lực lượng nòng cốt.
Đặc biệt là lực lượng dân phòng.
Các cái thôn tổ dân phố.
Đã được kiện toàn.
Đoàn được trang bị phương tiện.
Bồi dưỡng nghiệp vụ.
Tham gia tích cực ngay từ ban đầu.
Khi có cháy nổ xảy ra nên là.
Đã góp phần trong cái việc hạn chế.
Tình hình cháy trên nổ trên địa bàn.
Để phát huy tốt hiệu quả.
Phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cấp ủy, chính quyền các cấp.
Cần quan tâm chỉ đạo đầu tư hơn nữa.
Nhằm đưa phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Phát triển có chiều sâu.
Chất lượng, phát huy hiệu quả sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị.
Đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Cho công tác phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới